Sau vòng bỏ phiếu lịch sử và kịch tính thứ 15 vào rạng sáng ngày 7 tháng 1 theo giờ địa phương.
Lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Hạ viện Mỹ, ông Kevin McCarthy đã được bầu làm Chủ tịch Hạ viện.
Qua đó kết thúc 4 ngày đấu đá nội bộ gay gắt giữa các thành viên Đảng Cộng hòa.
Và đặt ra câu hỏi liệu ông có thể đoàn kết nội bộ đảng của mình hay không?
Vốn đang trong tình trạng chia rẽ nghiêm trọng và chỉ nắm thế đa số mong manh.
Trước đó, ông McCarthy đã thất bại trong các lần bỏ phiếu do những nghị sĩ theo đường lối.
Cứng rắn của Đảng Cộng Hòa, đại diện chưa đầy 1/10 số hạ nghị sĩ của đảng này.
Phản kháng chống lại ông, qua đó đẩy phe đa số mới tại Hạ viện Mỹ vào tình trạng hỗn loạn.
Tuy nhiên, trong các vòng bỏ phiếu gần đây, ông McCarthy đã giành thêm được nhiều phiếu ủng hộ.
Từ các nghị sĩ này sau khi đưa ra nhiều nhượng bộ.
Tuy nhiên, dù được bầu trở thành Chủ tịch Hạ viện Mỹ, nhưng giới chuyên gia cho rằng.
Ông McCarthy có thể đối mặt với nhiều khó khăn khi lãnh đạo một đa số hẹp và bị chia rẽ sâu sắc.
Ông McCarthy sẽ tuyên thệ trước 433 thành viên khác của Hạ viện.
Sau khi tất cả các thành viên mới tuyên thệ nhậm chức, Hạ viện sẽ chuyển sang phê duyệt gói quy tắc mới.
Mà ông McCarthy đã đàm phán với các thành viên cực kỳ bảo thủ của Đảng Cộng Hòa.
Cũng như bầu các vị trí lãnh đạo các ủy ban quan trọng của Hạ viện như Ủy ban Đối ngoại.
ủy ban quân lực ủy ban phân bộ ngân sách